Chiếc khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ. Trong khi làm nhiệm vụ kiểm tra kiểm soát tại địa bàn thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo, tổ công tác của công an huyện Tam Đảo phát hiện ô tô tải mang biển kiểm soát 89C18742 do Trương Công Tuấn sinh năm 1991, trú tại tỉnh Bắc Giang điều khiển, vận chuyển hàng chục thùng cát tông, bên trong chứa nhiều hộp khẩu trang y tế, số lượng khoảng 125.000 chiếc.
Quá trình kiểm tra, anh Trương Công Tuấn không xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ liên quan đến số hàng hóa trên xe.
Hiện công an huyện Tam Đảo đã lập biên bản vi phạm hành chính và thu giữ số khẩu trang trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây nhất, Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và thu giữ 50 thùng khẩu trang không rõ nguồn gốc được vận chuyển từ Hà Nội vào Tây Nguyên để tiêu thụ.
Qua kiểm tra phương tiện vận tải hành khách, công an thị xã Buôn Hồ đã phát hiện trên xe khách mang biển kiểm soát 47B 02004 chạy theo tuyến Hà Nội Đắk Lắk chở 50 thùng khẩu trang với số lượng 125.000 chiếc.
Tại thời điểm kiểm tra, nhà xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp liên quan đến số khẩu trang nói trên.
Nên công an đã tạm giữ phương tiện cùng số khẩu trang không rõ nguồn gốc này.
Theo thông tin trên bao bì thì đây là khẩu trang kháng khuẩn nhưng không ghi rõ ngày sản xuất và hạn sử dụng theo quy định.
Anh Võ Duy Tùng, người thừa nhận mua lô hàng này cho biết, đặt và mua khẩu trang qua mạng xã hội nên chỉ nghe và tin bên bán giới thiệu sản phẩm đảm bảo chất lượng và có nguồn gốc xuất xứ.
Vào ngày hôm qua ngày 6 tháng 8, trên tuyến đường Xuyên Á đoạn qua khu vực khóm 2 thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau, Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện ô tô loại 7 chỗ ngồi vi phạm về lỗi quá tốc độ.
Tiến hành dừng phương tiện, phát hiện ô tô trên đang chở theo các thùng hàng bên trong có chứa nhiều chai lọ không rõ nguồn gốc.
Lực lượng đã phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5 tiến hành kiểm tra và phát hiện trên xe có 19 thùng hàng bên trong chứa 1.020 chai loại 100 ml và 200 ml.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ, không rõ chủng loại, không nhãn hiệu và tính hợp pháp của số.
Hàng hóa trên. Qua làm việc, đại diện chủ hàng khai báo số hàng trên là thuốc bảo vệ thực vật do công ty sản xuất và đang mang đi cho các đại lý dùng thử.
Vụ việc vẫn đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Có quy mô lớn nhất từ đầu năm cho đến nay trên địa bàn.
Nhóm đối tượng trong chuyên án này đã chế tạo trái phép các loại dạng súng quân dụng như súng K59.
Để mang đi bán ở Hải Phòng và nhiều tỉnh lân cận.
Việc triệt phá xưởng súng này thì sẽ góp phần ngăn chặn tội phạm sử dụng vũ khí nóng, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Một chuyên án được hình thành nhanh chóng.
Sau thời gian dài theo dõi, hai đối tượng Trần Quốc Tân và Phạm Văn Hữu đã bị bắt quả tang khi đang giao dịch, thu giữ hai khẩu súng ngắn.
Khám xét tại xưởng sản xuất súng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng phát hiện nhiều chi tiết súng đã được các đối tượng hoàn thiện.
Cùng các máy móc thiết bị để chế tạo súng.
Trưng cầu giám định đối với hai khẩu súng thu giữ được.
Kết quả, đây là súng ngắn sử dụng đạn của loại súng K.